Kính chào quý vị và các bạn.
Sự tác động của rãnh mây rông từ phía bắc xuống cộng thêm với nhiễu động gió đông từ biển đầy vào.
Nên ngày hôm nay Bắc Bộ chuyển nhiều mây hơn.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển Đông Bắc có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Sau đó khi rãnh mây rông yếu đi thì mưa sẽ giảm hơn nhưng vẫn duy trì vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực giảm nhẹ.
Giao động từ 23 đến 32 độ, thời tiết mát mẻ dễ chịu.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do ít chịu tác động của rãnh mây rông.
Nên mưa rông không mạnh bằng ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa sẽ còn kéo dài trong 3 ngày tới nên nền nhiệt tại đây không quá cao.
Trưa chiều giao động trong ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với nhiễu động gió đông nên 3 ngày tới đều có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Người dân cần cảnh giác cao với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá khu vực ven sông suối.
Do có mưa nên mức nhiệt tại đây cũng giảm đáng kể.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận cũng có mưa.
Nhưng tập trung chính về chiều tối và đêm.
Trong mưa rông cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn.
Nền nhiệt tại đây cũng khá mát mẻ khi cao nhất ngày chỉ ở trong ngưỡng là 30 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới sẽ nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới.
Với đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên vẫn có mưa rông mạnh vào lúc chiều và tối.
Cục bộ có mưa to kèm theo sấm sét, gió mạnh.
Mưa nhiều khiến cho nhiệt độ tại đây giảm nhẹ.
Ngày đêm từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu ảnh hưởng của giáo tụ nhiệt đới kết hợp với gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên 3 ngày tới đều có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ, dao động phổ biến trong khoảng từ.